Vị liên quan triển khai đăng ký chữ ký số trong việc quản lý hộ chiếu vaccine cho người dân. Hiện nay nhiều địa phương đã cho phép trẻ mầm non quay trở lại trường. Riêng trẻ em thủ đô Hà Nội sáng nay mới được đón không khí bỡ ngỡ của ngày tựu trường. Và sáng 13 tháng 4, gần 600.000 học sinh mầm non của Hà Nội được đi học trở lại.
sau gần một năm nghỉ chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, trong không khí háo hức vui tươi chung của các bạn thì nhiều bé cảm thấy khá bỡ ngỡ.
Và òa khóc nức nở khi rời xa vòng tay của cha mẹ.
Theo ghi nhận sáng 13 tháng 4, nhiều phụ huynh đã đưa trẻ đến trường từ sớm.
Tại trường mầm non Phú Đông, Ba Vì, từ 6 giờ 30 sáng các cô đã có mặt tại trường.
Để mở cửa thông thoáng phòng học, sát khuẩn tay nắm cửa, lan can cầu thang.
Để thực hiện công tác phòng chống dịch cho các con.
Nhà trường thực hiện đón trả trẻ tại cổng trường.
Tại đây, sau khi đón trẻ từ phụ huynh, các con được đo thân nhiệt và sát khuẩn tay.
Sau đó các cô dẫn các con vào lớp của mình.
Trong ngày đầu tiên đến lớp, các con được cô hướng dẫn các cách sát khuẩn, rửa tay.
Đeo khẩu trang đúng cách, hướng dẫn trẻ làm quen với các nền nếp của lớp.
Sau đó các con được tổ chức tham gia ôn tập các hoạt động học và chơi.
Các con được đến lớp bạn nào cũng rất vui, rất phấn khởi.
Hào hứng khi được cùng chơi, cùng học với bạn và cô.
Hòa chung không khí vui vẻ, trường mầm non Quảng An Tây Hồ, trường mầm non Nam Trung Yên Cầu Giấy.
Trường mầm non Sao Ánh Dương Hoàng Mai, âm nhạc vang lên khắp khuôn viên trường.
Nhiều nhân vật mascot ngộ nghĩnh đáng yêu đứng trước cổng trường đón học sinh.
Những giỏ kẹo biển chào mừng được chuẩn bị sẵn sàng để tặng các em.
Rất nhiều học sinh hào hức chụp ảnh kỷ niệm cùng các nhân vật hoạt hình.
Tuy nhiên, sau gần một năm nghỉ học, trẻ mầm non tại Hà Nội mới được đến trường học trực tiếp.
Không ít em bỡ ngỡ, òa khóc nức nở khi rời xa vòng tay cha mẹ.
Khiến các cô tận dụng hết khả năng dỗ dành, làm quen để các con an tâm vào lớp.
Việc thời gian dài không đi học khiến trẻ mầm non thích nghi với môi trường sinh hoạt tại nhà.
Dù ít áp lực học tập hơn các cấp học trên, nhưng độ tuổi mới làm quen với mọi thứ.
Việc xa bố mẹ không tránh khỏi lo sợ.
Đó là biểu hiện tâm lý vô cùng bình thường ở các bé.
Đặc biệt các bé lần đầu trải nghiệm cảm giác đi lớp.
Để con nhanh chóng yêu thích việc đi học, cha mẹ hãy trò chuyện hỏi han, động viên tinh thần.
Khích lệ con sau mỗi ngày con đến lớp để con thoải mái tâm lý đến trường vào những ngày tiếp theo, thưa quý vị.
Như sáng nay chúng tôi vừa đưa tin, Bộ Y tế vừa nhận định Việt Nam đã kiểm soát tốt dịch bệnh.
Mới đây, theo báo cáo của các đơn vị, nước ta chưa ghi nhận ca mắc COVID-19.
Như biến thể phụ mới BA4 và BA5 của biến thể Omicron.
Đây thực sự là một thông tin đáng mừng đối với Việt Nam.
Khi dịch bệnh còn nhiều phức tạp ở nhiều nước trên thế giới.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế vừa cho biết đến nay theo báo cáo của các đơn vị.
Nước ta chưa ghi nhận ca mắc COVID-19 nhiễm biến thể phụ mới BA.4 và BA.5 của biến thể Omicron.
Theo kết quả giải trình tự gen của virus SARS-CoV-2 gần đây,
Số ca mắc nhiễm biến thể phụ BA.2, số còn lại nhiễm chủng Delta BA.1.
Từ cuối tháng 2 đến giữa tháng 3.
Số ca COVID-19 tại nước ta tăng nhanh do biến thể Omicron phổ biến ở nhiều tỉnh thành.
Thay thế dần cho Delta.
Trước đó, ngày 11 tháng 4, Tổ chức Y tế Thế giới thông báo.
Cơ quan này đang theo dõi một số ca nhiễm hai biến thể phụ mới của Omicron.
Để xem các biến thể phụ có thể lây lan hay nguy hiểm hơn hay không.
Cụ thể, WHO bổ sung BA.4 và BA.5, biến thể cùng lứa với biến thể phụ gốc BA.1 của Omicron.
Vào danh sách các biến thể cần theo dõi.
Trước đó, WHO công bố một số kết quả nghiên cứu sơ bộ về một.
Biến thể mới của virus SARS-CoV-2 với bằng chứng ban đầu cho thấy.
Khả năng lây lan nhanh hơn cả biến thể Omicron.
Điều đáng nói, biến thể phụ BA.2 có khả năng lây lan nhanh hơn 1,5 lần biến thể gốc BA.1.
Và có khả năng tránh tác động miễn dịch của loại vaccine hiện tại hơn biến thể gốc BA.1 khoảng 30%.
Dù tốc độ lây lan nhanh hơn, nhưng biến thể BA.2 ít làm tăng mức độ bệnh nặng.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, những ngày qua, số ca mắc COVID-19 tử vong giảm mạnh trên cả nước.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận.
Trong 7 ngày qua, 25 ca một ngày.
Việc nước ta chưa ghi nhận ca mắc COVID-19 nhiễm biến thể phụ mới BA.4, BA.5 của Omicron.
Cho thấy tình hình dịch bệnh tại Việt Nam được xếp vào ngưỡng an toàn cho tới thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên, biến thể Omicron luôn là ẩn số đáng lo ngại, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Vì vậy dù dịch đang ổn định, chúng ta cũng không nên chủ quan.
Mà cần lắng nghe, tuân thủ nghiêm quy định phòng chống dịch của Bộ Y tế mọi lúc, mọi nơi, thưa quý vị.
Với tình hình hiện tại của Việt Nam và thế giới.
Rất khó khẳng định Hà Nội đạt được miễn dịch cộng đồng hay chưa.
Tỷ lệ tiêm chủng rất cao không có nghĩa là đạt miễn dịch cộng đồng.
Và không phải tiêm vaccine là không bị lây nhiễm.
Mặt khác, một số người dù mắc COVID-19 nhưng vẫn chưa có khả năng tái nhiễm nhiều lần.
Trong khi để đạt được miễn dịch cộng đồng với một dịch bệnh.
Thì một người khi mắc bệnh thì không nhiễm lại trong thời gian ngắn.
Từ thực tế trên, ông Phu cho rằng rất khó để nói Hà Nội hay bất kỳ nơi nào đã đạt được miễn dịch cộng đồng.
Nguy cơ bùng phát dịch bệnh vẫn luôn hiện hữu nếu người dân chủ quan.
Vì vậy, dù Việt Nam đã chuyển sang kiểm soát rủi ro, thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Nhưng chúng ta không được lơ là, vẫn phải thực hiện các biện pháp phòng dịch và tuân thủ 5K của ngành y tế.
Còn theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Khả năng đạt miễn dịch cộng đồng với dịch COVID-19 của Hà Nội hiện rất khó đạt được.
Thực tế để đạt miễn dịch cộng đồng với một bệnh thì không ghi nhận thêm người mắc bệnh đó nữa.
Ngoài việc COVID-19 có thể gây tái nhiễm, hiệu lực của các loại vaccine COVID-19 hiện hành.
Cũng là nguyên nhân khiến tiến sĩ Nguyễn Huy Nga có ý kiến như vậy.
Ông cho biết, bệnh được coi là đạt được miễn dịch cộng đồng khi vaccine phòng bệnh khó đạt hiệu lực lâu dài.
Trong khi các loại vaccine COVID-19 thường chỉ có hiệu lực vài tháng, không bền vững.
Khác với những quan điểm trên, bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh.
Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm lại cho rằng hiện Hà Nội đã đạt được miễn dịch cộng đồng với COVID-19.
Bác sĩ Khanh nói, đạt miễn dịch cộng đồng không có nghĩa là không còn ai mắc COVID-19.
Đạt miễn dịch cộng đồng an toàn nghĩa là vẫn có người mắc nhưng tỷ lệ thấp.
Cùng với đó là ca bệnh nặng tử vong cũng giảm.
Theo tính toán thì cứ 5 người Hà Nội thì một người mắc COVID-19 và đây mới là con số thống kê.
Còn thực tế có thể lớn hơn nhiều lần, thậm chí có người không khai báo hoặc không biết mình đang mắc bệnh.
Tỷ lệ này kết hợp với độ bao phủ vaccine rất cao cho thấy Hà Nội đã đạt miễn dịch cộng đồng với COVID-19.
Theo thống kê của Bộ Y tế, kể từ đầu dịch, Việt Nam có 10.169.929 ca nhiễm.
Đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người.
Có 102.850 ca nhiễm.
Riêng đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4, Việt Nam thêm 10.162.185 ca COVID-19.
Trong đó 8.494.715 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, với câu hỏi liệu Hà Nội đã đạt miễn dịch cộng đồng hay chưa?
Nhiều chuyên gia cho rằng đây là tình trạng rất khó đạt được bởi COVID-19 vẫn lây lan mạnh.
Và hiệu quả của vaccine hiện hành không cao.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng có ý kiến ngược lại.
Có lẽ chúng ta sẽ cần phải theo dõi thêm diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam.
Để có kết luận chính xác.
Nhiều chuyên gia dự đoán với những gì đang diễn ra, nếu không xuất hiện thêm đột biến.
Thì tình hình dịch tại Việt Nam và trên thế giới sẽ có cải thiện nhiều.
Dần quay về trạng thái bình thường mới, nghĩa là chấp nhận vẫn có dịch trong cộng đồng.
Nhưng không gây ra nhiều nguy hiểm trong xã hội.